Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc vừa ra quyết định khởi tố 9 đối tượng.
Trong đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn.
Đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số đề này gồm 9 đối tượng do Bùi Kim Phước.
Trú tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cầm đầu.
Các đối tượng còn lại đều trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Tổng số tiền mà nhóm này đã giao dịch cho đến ngày bị bắt là khoảng 42 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, nhóm này khai nhận hàng ngày Hoàng Minh Hiếu trú tại huyện Cư Mờ Ga.
Sử dụng điện thoại di động hoặc là mạng xã hội Zalo, Messenger, Viber, Telegram.
Để gom tất cả các phơi đề từ các con bạc.
Sau đó Hiếu tập hợp rồi chuyển cho các đối tượng tổng đầu là Bùi Kim Phước.
Tại tỉnh Bình Phước rồi dựa vào kết quả xổ số miền Trung và miền Bắc.
Để tính tiền thắng thua với các con bạc.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, tổ công tác đã tạm giữ 20 chiếc điện thoại di động.
Hơn 210 triệu đồng cùng với nhiều tăng vật chứng cứ có liên quan tới việc ghi số đề ăn tiền.
Trong nhóm này, hai đối tượng Phước và Tuấn đã có tiền án tiền sự.